Vừa qua, báo Thời nay đã thông tin về một loạt những sai phạm trong công tác quản lý trật tự xây dựng.
Tại quận Thủ Đức của một số cán bộ nhà nước gây bức xúc trong dư luận.
Chiều nay, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Tp Hcm.
Đã có cuộc gặp gỡ với lãnh đạo quận Thủ Đức và thị sát khu vực sai phạm đã tồn tại trong nhiều năm qua.
Theo nội dung phản ánh của báo Thời nay, ông Lê Hữu Thành, Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng Nhân dân quận Thủ Đức.
Cùng em trai là ông Lê Ngọc Quý, nguyên chánh thanh tra quận Thủ Đức, cùng 6 người khác là anh chị em ruột.
Có 7 công trình sai phạm từ lâu chưa được xử lý.
Điều này trái với chỉ thị 23 CT tu về tăng cường lãnh đạo, chỉ đạo nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước.
về trật tự xây dựng trên địa bàn thành phố.
Trước những sai phạm của các cán bộ nhà nước trên, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân.
Đã trực tiếp đi thị sát các vị trí tồn tại sai phạm và nghe báo cáo tình hình.
Nguyên nhân chưa kiên quyết xử tới nay từ Sở Xây dựng, thanh tra thành phố tới chính quyền địa phương.
Các chỉ đạo của các đồng chí Sở Xây dựng và thanh tra cũng như các đồng chí có tiếp tục rà soát.
Các nội dung trong cái việc thực hiện các công trình khai thác không phép ở trên địa bàn để thực hiện công tác quản lý nhà nước tốt hơn.
Đồng thời cũng tiếp tục chấn chỉnh.
Mạnh mẽ hơn nữa đối với công tác quản lý nhà nước về trật tự xây dựng để khắc phục cơ bản, khắc phục triệt để.

Thế nhưng trên thực tế, người dân đã phản ánh, chính quyền phường Hiệp Bình Chánh đã có quyết định xử lý.
Tuy nhiên do nhiều nguyên nhân từ phía quận khiến hơn 7 năm sự việc vẫn chưa được giải quyết.
Dẫn đến mất niềm tin của nhân dân.
Vào cơ quan quản lý nhà nước. Để khôi phục niềm tin, đòi hỏi các cấp chính quyền cần phải có giải pháp quyết liệt.

vào cơ quan quản lý nhà nước để khôi phục niềm tin đòi hỏi các cấp chính quyền cần phải có giải pháp quyết liệt
Để chấm dứt tình trạng cán bộ nhà nước lợi dụng chức quyền dẫn tới những sai phạm trong trật tự xây dựng tại thành phố.
Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân cũng yêu cầu quận Thủ Đức cần có thời gian triển khai xử lý sai phạm chính xác.
Và báo cáo lại với thành ủy, ủy ban nhân dân, từ đó chấn chỉnh trên toàn thành phố.